các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng như gia đình vô cùng bức xúc và không dám tin vào việc này. Chia sẻ về tình trạng sức khỏe của cháu gái, chị Huyền Anh cho biết trong sáng nay chị nhận được thông tin từ bệnh viện thông báo.
Hiện bé A vẫn đang trong tình trạng hôn mê sâu và các bác sĩ nói rằng chưa báo trước được điều gì.
Hiện A đang nằm trong phòng vô trùng vô khuẩn của khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn và phải thở máy.
Những ngày qua, trên cơ thể bé toàn là máy móc, nên vào đêm qua ở viện chỉ có mình ông nội là được ở gần để chăm sóc.
Đêm qua tôi ở viện đến gần 4 giờ sáng.
Thì về vì trời mưa rét lại không có chỗ ngồi và cũng không được vào chỗ cháu.
Hôm qua các bác sĩ đã hội trần lần 1 và cho biết nếu thời gian tới bé có sức khỏe tiến triển hơn.
Có sức khỏe hơn một chút thì sẽ tiến hành phẫu thuật lấy đinh ra cho cháu.
Gia đình được biết hiện các đinh trong đầu của cháu đã gây hiện tượng viêm mủ nên sức khỏe ngày càng nguy hiểm.
Mong cháu vượt qua được cửa tử lần này, chị Huyền Anh nói.
Như vậy, ít nhất lúc này chúng ta đã có một chút tia hy vọng rằng.
Bé Ngọc A được cứu sống.
Người ông đang chăm lo hết mực cho bé, chỉ mong em qua khỏi.
Không những vậy, cả cộng đồng và những người đang ở cương vị làm cha làm mẹ.
Cũng đều cầu nguyện cho Ngọc A cơ hội được sống sót và làm người.
Tiếp đây, có thể nếu em ổn hơn, bác sĩ sẽ tiến hành phẫu thuật.
Để lấy 9 chiếc đinh đang ghim trên đầu của bé.
Bác bé gái buồn bã cho biết thêm, hiện gia đình vô cùng lo lắng về tình trạng sức khỏe của A.
Cả gia đình và nhiều người luôn cầu mong cháu sớm vượt qua.
Cửa tử lần này.
Chị Huyền Anh nghẹn ngào nói với báo chí, giờ gia đình chỉ cầu mong con sớm vượt qua.
Được cơn vận hạn lần này.
Cháu kiên cường lắm, hy vọng cháu kiên cường tiếp một lần nữa để cho mọi người cứu chữa.
Kể cả con có như thế nào, mọi người vẫn luôn đồng hành, dõi theo.
Thì chắc chắn lần này con sẽ có động lực hơn để vượt qua được cửa tử.
Khao khát sống của con là vô cùng mãnh liệt, con đã 4 lần vượt qua cửa tử.
Thì phép màu sẽ đến một lần nữa và con lại kiên cường vượt qua như những lần trước.
Lần này con về nhà sẽ không phải chịu bất cứ thiệt thòi nào nữa.
Ông bà và các bác sẽ mãi mãi ở bên.
Trước đó, chị tâm sự trong 4 lần nhập viện trước của bé A, sự việc đều rất nghiêm trọng.
Những lần bé A nhập viện trước là do bị gãy tay, nuốt đinh, uống nhầm thuốc trừ sâu.
Dị vật trong mũi.
Trong đó, lần bị uống nhầm thuốc trừ sâu là nặng nhất khi phải vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ tiên lượng bé chỉ có 20% hy vọng sống.
Và lần nhập viện đấy.
Chỉ sau ít ngày điều trị, sức khỏe của Ngọc A hồi phục thần kỳ và sớm được trở về.
Lần nhập viện này, chị Huyền Anh cũng như gia đình cầu mong bé A sớm bình phục như những lần trước.
Như đã thông tin vào 17 h 23 phút ngày 17 tháng 1.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận bé gái Đỗ Ngọc A 3 tuổi.
Ở Canh Nậu nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật.
Các bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhân, đã tiến hành đặt ống, chụp phim, làm chẩn đoán.
Thấy trên phim X-quang có hình ảnh cản quang trên hộp sọ của bệnh nhi.
Chẩn đoán sơ bộ bệnh nhi hôn mê nghi viêm mảng não.
Sau khi bệnh nhi nhập viện khoảng 1 giờ.
Bệnh viện Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên là Bệnh viện Sanh Pôn.
Đồng thời báo công an huyện Thạch Thất do thấy dấu hiệu bất thường.
Tại Bệnh viện Sanh Pôn qua chụp cắt lớp phát hiện.
Trong sọ não của bé A nghi có 9 chiếc đinh bị găm vào đầu. Đến ngày
Tháng 1, bé Đỗ Ngọc A vẫn trong tình trạng nguy kịch và được các bác sĩ tích cực cấp cứu.
Sự giả tạo của nghi phạm vụ bé 3 tuổi nghi bạo hành ở Hà Nội.
Từng chia sẻ bài viết về cách chăm sóc trẻ em.
Ngay lập tức sau khi nắm được thông tin bắt người tình của mẹ bé gái bị đinh găm.
Mới đây, cộng đồng mạng đã tìm được tài khoản Facebook được cho là của Hát.
Trong tài khoản này, cư dân mạng nhanh chóng vạch trần sự giả tạo của Hát.
Theo đó, Hát từng chia sẻ một bài viết.
Về cách chăm sóc trẻ em vào tháng 7 năm 2021.
Bài viết có đề cập đến cảnh báo về việc trẻ xem nhiều điện thoại.
Sẽ ảnh hưởng đến mắt và sức khỏe sau này.
Dưới bài chia sẻ này, rất nhiều người bày tỏ sự phẫn nộ.
Để lại bình luận gay gắt chỉ trích giả tạo, đạo đức giả của Hát.
Trước đó, ông Nguyễn Trung Nga, bố NTH, tên nhân vật đã thay đổi.
Cho biết Hát bị điếc từ bé, sống cùng bà nội, hai bố con thỉnh thoảng nói chuyện với nhau.
Khi bà mất, Hát chuyển tới xưởng làm mộc sinh sống.
Hát được nhận xét là ngoan ngoãn, không có tiền án tiền sự.
Do bị điếc nên học hết lớp 12, người này đi học nghề.
Hiện làm mộc ở xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất.
Trước đây, anh Hát từng giới thiệu L với gia đình, nói sơ qua chị này chưa có gia đình.
Cách đây một tháng, người đàn ông chính thức đưa chị L về ra mắt.
Nhưng ông A không đồng ý khi biết chị L đã có chồng và ba con.
Theo ông A, hôm qua biết tin con riêng của L hôn mê sâu.
Nhập viện cấp cứu do có vật thể nghi giống đinh trong sọ não.
Ông cũng giật mình, vội xuống dãy nhà trọ nhưng không gặp được H và L.
Tháng trước, khi L về ra mắt có nói gửi bé DNA cho bà ngoại chăm nuôi.
Khi biết bé nhiều lần phải nhập viện, có lần ngộ độc thuốc trừ sâu.
Có lần thì nuốt phải đinh. Ông A cũng khuyên L phải chú ý chăm sóc.
Quản lý con cái hoặc phải gửi ai biết chăm con cẩn thận.
Kính thưa quý vị, ngày 19 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã bàn giao nghi phạm Nguyễn Trung Huyên.
Tuổi, trú tại xã Bình Yên.
Huyện Thạch Thất cho phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội để điều tra làm rõ.
Vụ việc đóng đinh vào đầu của bé Đỗ Ngọc A, sinh năm 2019, trú tại xã Canh Nậu.
Tuy nhiên, ít ai biết về lý lịch và chân dung của gã người tình này ra sao.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 19 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã bàn giao nghi phạm Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Trú tại xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, cho phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Để điều tra làm rõ vụ việc đóng đinh vào đầu của bé Đỗ Ngọc A, sinh năm 2019, trú tại xã Canh Nậu.
Điều tra ban đầu xác định Huyên chính là nghi phạm đã đóng đinh vào đầu của bé Ngọc A.
Được biết, trong ngày 19 tháng 1, lực lượng chức năng cũng đã về khu vực Huyên và người tình.
Là chị Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mẹ của bé A sinh sống tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất để làm việc.
Trao đổi với phóng viên về quá trình sinh sống của nam nghi phạm tại nhà trọ của mình.
Thị Sành, 71 tuổi, chủ nhà trọ cho biết.
Huyên mới về thuê trọ từ tháng 9 năm 2021.
Khi về nhà bà Sành thuê trọ, Huyên và chị L, bé gái Đỗ Ngọc A đi cùng nhau.
Những ngày đầu, bà Xanh nghĩ đây là một gia đình, nhưng về sau thấy bé A chỉ gọi Huyên bằng chú.
Và có thái độ vô cùng sợ hãi trước Huyên, nên bà mới biết giữa chị L và người đàn ông đi cùng chỉ là cặp kè.
Quá trình sinh sống, Huyền ít khi tiếp xúc nói chuyện với mọi người.
Vì thanh niên này bị điếc.
Cuộc sống giữa hắn và người tình liên tục xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Chúng nó cứ sáng đi làm thì chiều về lại cãi nhau, nhưng mọi việc chỉ dừng ở mức cãi chửi nhau.
Chưa đánh nhau bao giờ, bà Sành kể.
Bà cũng cho biết trong khoảng 5 tháng Huyên ở trọ tại nhà mình.
Bà chưa thấy thanh niên này đánh bé Ngọc A bao giờ và cũng không thấy bé quấy khóc gì.
Ông Nguyễn Trung Hát, bố đẻ của Huyên cho biết.
Con trai ông bị điếc từ bé.
Nên sau khi học xong cấp 3, thanh niên này được gia đình cho đi học nghề mộc.
Rồi tới xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất làm việc.
Từ ngày nhỏ, Huyên sống với ông bà nội và đi làm xa, ít khi ở nhà.
Nên hai bố con không có nhiều thời gian để nói chuyện cùng nhau.
Ông Hát nói rằng con trai mình là người chưa vi phạm pháp luật, chịu khó làm ăn.
Cách đây mấy tháng, anh ta nói với gia đình có bạn gái là chị Nguyễn Thị L.
Mẹ của bé A, gia đình không phản đối gì.
Tuy nhiên, cách đây khoảng một tháng.
Khi Huyên dẫn chị L về ra mắt, biết việc chị này từng có chồng và ba người con.
Gia đình Huyên kịch liệt phản đối.
Mặc dù thời điểm này L đã có bầu được khoảng 6 tháng.
Sau đó, Huyên dẫn bạn gái đi khỏi nhà.
Thời điểm hiện tại, công an huyện Thạch Thất đã bàn giao một nghi can.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội để làm rõ vụ việc bé gái sinh năm 2019.
Nhập viện trong tình trạng có vật thể lạ giống đinh bị đinh găm.
Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đơn vị đã bàn giao nghi can.
Nguyễn Trung Huyền, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất và hồ sơ vụ việc.
Cho phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Bé Ngọc A, trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất có vật thể lạ giống đinh bị găm.
Theo công an, nghi can Huyên chính là người tình của mẹ cháu bé.
Cùng ngày, Bệnh viện Sanh Pôn cho biết hiện cháu bé đang được điều trị.
Tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, tiên lượng xấu.
Theo người thân của nạn nhân, bé A là con út trong gia đình có ba chị em.
Sau khi bố mẹ ly hôn, bé A về ở cùng mẹ tại một nhà trọ ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Còn hai chị gái ở cùng bố.
Tuy nhiên trong khoảng 7 tháng ở cùng mẹ, gia đình phát hiện cháu phải nhập viện đến 4 lần.
Có lần nuốt đinh vào bụng, uống phải thuốc sâu, lần thì gãy tay và lần này là lần nghiêm trọng nhất.
Các bác sĩ thông báo bé A rất nguy kịch khi có 9 vật thể lạ giống đinh găm. Người thân của cháu bé rất mong.
Chức năng vào cuộc điều tra, làm rõ vụ việc. Trước đó, chiều 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận bé A nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Sau khi chụp X-quang, bác sĩ nhận thấy trên hộp sọ của cháu bé có những dị vật lạ giống đinh, tổng cộng 9 cái.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng và có những dấu hiệu bất thường.
Nên bệnh viện đã chuyển cháu bé lên Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, đồng thời báo sự việc đến công an.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc và sức khỏe của bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị nghĩ gì về những hành động cục xúc và tàn ác này? Xin hãy để lại bình luận và hãy lên tiếng để bảo vệ quyền trẻ em.